Tính đến cuối tháng 9 năm 2016, Việt Nam đã đầu tư thành lập tổng cộng 26 doanh nghiệp tại Chiết Giang.
Với tổng số vốn 20 triệu đô la Mỹ, chủ yếu hoạt động trong lĩnh vực dệt may, chế tạo linh kiện ô tô, gia công kim loại.
Tỉnh Chiết Giang đã có 179 doanh nghiệp đầu tư tại Việt Nam với tổng số vốn 1,62 tỷ usd.
Phát biểu với các doanh nghiệp Trung Quốc, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Việt Nam hết sức coi trọng quan hệ hợp tác về kinh tế thương mại và đầu tư với Trung Quốc.
Khuyến khích, ủng hộ và sẵn sàng tạo điều kiện thuận lợi để các doanh nghiệp hai bên tăng cường hợp tác.
Góp phần vào sự phát triển của cả hai nước và củng cố hơn nữa quan hệ Việt Trung.
Tổng Bí thư hoan nghênh các doanh nghiệp Trung Quốc đầu tư vào Việt Nam với các dự án công nghệ tiên tiến.
Thân thiện với môi trường, ưu tiên các lĩnh vực nông nghiệp, công nghệ cao, công nghiệp phụ trợ.
Phát triển năng lượng tái tạo, năng lượng sạch phù hợp với nhu cầu và chiến lược phát triển của Việt Nam.
Tổng Bí thư hoan nghênh các doanh nghiệp hai nước đã tích cực đóng góp vào việc thúc đẩy phát triển thương mại cùng có lợi.
Ngày càng cân bằng và lành mạnh giữa hai nước, đẩy mạnh hoạt động du lịch.
Nhằm tăng cường giao lưu, hiểu biết và hữu nghị giữa nhân dân hai nước.
Tổng Bí thư nhấn mạnh các doanh nhân, doanh nghiệp là lực lượng có vai trò hết sức quan trọng trong việc thúc đẩy hợp tác.
Tạo sự gắn bó lợi ích giữa nhân dân hai nước và nền tảng vật chất cho quan hệ hai nước.
Tổng Bí thư mong muốn các doanh nghiệp Trung Quốc sẽ tăng cường và nâng cao hơn nữa.
Hiệu quả hợp tác để cùng chia sẻ và cùng phát triển với Việt Nam trong thời gian tới.
Vào cuối giờ sáng nay tại Hàng Châu, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã tham quan tập đoàn Vạn Sự Lợi.
Vạn Sự Lợi là một doanh nghiệp hàng đầu của Chiết Giang, nổi tiếng trong lĩnh vực sản xuất tơ lụa.
Đã 11 năm liên tục được xếp hạng trong danh sách 500 doanh nghiệp lớn nhất Trung Quốc.
Tại đây, Tổng Bí thư đã tham quan các gian hàng trưng bày sản phẩm tơ lụa.
Nghe giới thiệu về tình hình sản xuất kinh doanh và những thành tiệu nổi bật của tập đoàn Vạn Sự Lợi.
Với hơn 40 năm phát triển, tập đoàn Vạn Sự Lợi đã không ngừng lớn mạnh, khẳng định thương hiệu uy tín trên thị trường.
Đi đầu trong đổi mới và sáng tạo, chuyển đổi thành công mô hình ngành công nghiệp sản xuất đặc sắc tơ lụa.
Phát triển sản phẩm truyền thống kết hợp với sáng tạo văn hóa.
Xứng đáng là tấm gương tiêu biểu trong doanh nghiệp dân doanh truyền thống Trung Quốc.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định Vạn Sự Lợi thực sự là tấm gương tiêu biểu trong doanh nghiệp dân doanh truyền thống của Trung Quốc.
Đồng thời đánh giá cao việc tập đoàn đã coi trọng và làm tốt công tác xây dựng Đảng trong tập đoàn.
Có nhiều đóng góp cho lợi ích chung của xã hội và đất nước Trung Quốc, nhấn mạnh Việt Nam cũng có tơ lụa Hà Đông nổi tiếng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng mong rằng trong lĩnh vực này hai bên có thể hợp tác với nhau để cùng phát triển.
Việt Nam hoan nghênh các nhà đầu tư, doanh nghiệp có thực lực, có công nghệ tiên tiến của Trung Quốc.
Triển khai các dự án hợp tác đầu tư tại Việt Nam.
Tổng Bí thư nhấn mạnh sẵn sàng tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các hoạt động của các doanh nghiệp Trung Quốc.
Nói chung và của tập đoàn nói riêng, cùng bảo tồn và phát huy truyền thống văn hóa của hai đất nước.
Trước đó trong sáng nay, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng đã gặp mặt cán bộ nhân viên Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Thượng Hải.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng biểu dương tập thể cán bộ nhân viên Tổng lãnh sự quán đã nỗ lực khắc phục khó khăn.
Hoàn thành tốt các nhiệm vụ đối ngoại mà Đảng và Nhà nước giao phó.
Thông qua các hoạt động tổ chức những sự kiện văn hóa kinh tế chính trị thiết thực.
Có ý nghĩa, Tổng lãnh sự quán thực sự là cầu nối để giới thiệu quảng bá hình ảnh về con người và đất nước Việt Nam.
Về tình hình hữu nghị Việt Nam Trung Quốc không chỉ tới người dân Trung Quốc.
Mà còn tới bạn bè quốc tế đang sinh sống học tập tại Thượng Hải, Giang Tô và Chiết Giang.
Nhấn mạnh Hàng Châu Chiết Giang là vùng đất giàu văn hóa, nơi Bác Hồ đã từng đến thăm.
Nơi đại thi hào Nguyễn Du đã tới và viết nên áng văn chương kiệt tác Truyện Kiều.
Tổng Bí thư căn dặn cán bộ nhân viên Tổng lãnh sự quán cần coi đây là vinh dự.
Đồng thời cũng là trách nhiệm, xa nước càng yêu thêm đất nước, tiếp tục đoàn kết phấn đấu, nỗ lực khắc phục khó khăn.
Thực hiện tốt vai trò tham mưu, cầu nối thúc đẩy quan hệ giữa hai đảng, hai nhà nước.
Ngày càng phát triển đi vào chiều sâu thực chất.
Nhân dịp này, cán bộ Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Thượng Hải đã tặng Tổng Bí thư bức ảnh tư liệu.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đi thuyền trên Hồ Tây tại Hàng Châu năm 1965.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã rời thành phố Hàng Châu, tỉnh Chiết Giang về nước.
Kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức Trung Quốc trong thời gian 4 ngày, từ ngày 11 tới ngày 15 tháng 1.
Tiễn Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn tại sân bay quốc tế Tiêu Sơn. Về phía Trung Quốc.
Có các đồng chí Tống Đào, trưởng ban liên lạc đối ngoại, Đại sứ quán Trung Quốc tại Việt Nam Hồng Tiểu Dũng.
Sa Tuấn, Phó Bí thư Tỉnh ủy, quyền Tỉnh trưởng tỉnh Chiết Giang và một số cán bộ của Ban liên lạc đối ngoại tỉnh Chiết Giang.
Về phía Việt Nam có Đại sứ Việt Nam tại Trung Quốc, một số cán bộ đại sứ quán, Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Thượng Hải.
Và đại diện lưu học sinh Việt Nam tại Chiết Giang.
Đúng 16 h 30 phút giờ Hà Nội, chuyên cơ chở Tổng Bí thư và đoàn cấp cao Việt Nam đã về đến sân bay quốc tế Nội Bài.
Kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Ngay sau khi kết thúc chuyến thăm chính thức Trung Quốc, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã gửi điện cảm ơn.
Tới Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình. Sau đây là nội dung bức điện.
Rời thành phố Hàng Châu, kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Tôi xin gửi tới đồng chí và qua đồng chí đến các đồng chí lãnh đạo Đảng, Chính phủ và nhân dân Trung Quốc.
Lời cảm ơn chân thành về những tình cảm hữu nghị, thắm tình đồng chí anh em và sự đón tiếp trọng thị.
Đáo đã dành cho tôi và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam trong thời gian chuyến thăm.
Đất nước Trung Quốc tươi đẹp đang phát triển mạnh mẽ, người dân Trung Quốc giàu lòng mến khách đã để lại.
Trong tôi và các đồng chí trong đoàn những ấn tượng vô cùng sâu sắc. Tôi tin tưởng chắc chắn rằng những kết quả.
Tích cực đạt được trong chuyến thăm lần này sẽ góp phần quan trọng vào việc tăng cường tình hữu nghị.
Sự tin cậy chính trị, thúc đẩy và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện.
Việt Nam Trung Quốc, vì sự phát triển của hai nước, vì lợi ích của nhân dân hai nước, vì hòa bình.
Ổn định, hợp tác, thịnh vượng trong khu vực và trên thế giới. Tôi chân thành chúc nhân dân Trung Quốc.
Dưới sự lãnh đạo kiên cường của Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc với đồng chí Tập Cận Bình.
Làm hạt nhân lãnh đạo sẽ tiếp tục đạt được những thành tựu mới to lớn hơn nữa trong công cuộc đi sâu.
Cải cách toàn diện, sớm hoàn thành mục tiêu xây dựng toàn diện xã hội khá giả và xây dựng Trung Quốc.
Trở thành quốc gia hiện đại, xã hội chủ nghĩa giàu mạnh, dân chủ, văn minh, hài hòa.
Nhân dịp xuân 2017 và Tết Đinh Dậu sắp đến, chúc đồng chí Tập Cận Bình và các đồng chí lãnh đạo.
Đảng, Nhà nước và nhân dân Trung Quốc sức khỏe, hạnh phúc và thành công. Chúc quan hệ hữu nghị.
Truyền thống Việt Nam Trung Quốc mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững. Hết điện cảm ơn. Tiếp tục chương trình với các thông.
Tin thời sự quan trọng khác, trong 2 ngày là ngày 14 và ngày 15 tháng 1, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã có chuyến thăm làm việc và tặng quà.
Cho các gia đình chính sách, các gia đình có hoàn cảnh khó khăn tại tỉnh Sơn La.
Tại buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Sơn La, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đánh giá.
Sơn La là một tỉnh miền núi còn nhiều khó khăn, tuy nhiên với những kết quả đã đạt được trong.
Thời gian qua thể hiện sự quyết tâm và đoàn kết của toàn thể cán bộ và nhân dân trong tỉnh.
Đặc biệt với việc đổi mới phương pháp lãnh đạo và phong cách cán bộ mà tỉnh đang thực hiện.
Cho thấy hướng đi đúng đắn, có tính chủ động, đồng thời góp phần thực hiện dân chủ, tiết kiệm.
Trong thời gian tới, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân hy vọng lãnh đạo tỉnh Sơn La sẽ tiếp tục phát huy.
Các kết quả đã đạt được, học tập kinh nghiệm của các địa phương trên toàn quốc, kêu gọi đầu tư gắn với.
Bảo đảm lợi ích sản xuất của người dân, chú trọng chăm lo nhiều hơn nữa tới công tác giáo dục đào tạo.
Cũng trong chuyến làm việc tại tỉnh Sơn La, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đã đi thăm.
Chúc Tết các gia đình chính sách trên địa bàn và tặng 25 phần quà cho các hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Tại xã Triềng Cọ, thành phố Sơn La.
Thông qua chương trình Tết Sum Vầy, sáng nay, tỉnh Cao Bằng đã trao hơn 560 suất quà trị giá gần 300 triệu đồng.
Trao 600 triệu đồng hỗ trợ cho 10 gia đình công nhân, cán bộ viên chức, người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Để xây dựng sửa chữa nhà ở, 2.000 phiếu giảm giá mua hàng Tết cho công nhân viên chức lao động.
Đây là dịp để các cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp chung tay chăm lo đến đời sống vật chất và tinh thần cho công nhân.
Người lao động, giúp người lao động yên tâm công tác, lao động sản xuất, nâng cao năng suất lao động.
Góp phần vào sự phát triển kinh tế xã hội chung của địa phương.
Sáng nay tại Hà Nội, Quỹ hỗ trợ bệnh nhân ung thư Ngày mai tươi sáng Bộ Y tế phối hợp với báo Tuổi Trẻ.
Tổ chức chương trình Xuân Yêu Thương 2017 cho các bệnh nhân, bệnh nhi ung thư.
Với cả một chặng đường dài phía trước phải chiến đấu với căn bệnh ung thư quái ác.
Bệnh nhân ung thư không chỉ chịu nhiều đau đớn về thể xác mà hàng ngày còn phải lo lắng về vật chất, kinh phí để chữa trị.
Chương trình Xuân Yêu Thương là một hoạt động thường niên được tổ chức nhiều năm nay nhằm đem lại niềm vui.
Tiếng cười nhân dịp Tết đến xuân về cho hàng trăm bệnh nhân, bệnh nhi ung thư có hoàn cảnh khó khăn.
Đang điều trị tại các bệnh viện.
Với gần 500 phần quà được trao tận tay các bệnh nhân, bệnh nhi, đây sẽ là nguồn động viên tinh thần quý giá.
Để bệnh nhân ung thư tiếp tục chiến đấu với bệnh tật, tạm quên đi nỗi đau để đón Tết Đinh Dậu ấm áp và vui vẻ.
Đà Lạt được mệnh danh là thành phố ngàn hoa, khí hậu và thổ nhưỡng phù hợp để phát triển ngành hoa chất lượng cao.
Những ngày này, hàng nghìn nông dân canh tác hoa tại thành phố Đà Lạt đang tất bật chăm sóc cho những vườn hoa của mình.
Phục vụ dịp Tết cổ truyền.
Dù năm nay khí hậu thất thường, mưa kéo dài, ảnh hưởng khá lớn đến sản lượng và chất lượng hoa.
Thế nhưng các làng hoa ở xứ ngàn hoa Đà Lạt đã sẵn sàng cung cấp một lượng hoa lớn trong dịp Tết.
Hiện diện tích canh tác hoa tại Đà Lạt đạt hơn 7.700 ha, sản lượng năm 2016 đạt 2,4 tỷ cành.
Hoa Đà Lạt là sản phẩm chiến lược của tỉnh Lâm Đồng, được đánh giá cao về màu sắc và chất lượng.
Trong đó sự đóng góp khá lớn của các làng hoa truyền thống như làng hoa Hà Đông, Thái Phiên hay Vạn Thành.
Đây cũng là những điểm cung cấp lượng hoa lớn trong dịp Tết cho thị trường trong cả nước.
Thời điểm này, công tác chăm sóc hoa Tết tại các làng hoa trở nên nhộn nhịp.
Tuy nhiên năm nay do thời tiết thất thường đã ảnh hưởng rất lớn đến sản lượng.
Nhiều nhà nông chăn trở, lo không đủ hoa cung cấp thị trường Tết đang đến gần.
Mấy năm thì thời tiết là mùa này là nắng, nhưng mà năm nay thì cô thấy là mùa này là mưa.
Còn mưa mà thời tiết lạnh thì bông hoa cũng sợ là nở trễ.
Thì như nhà cô năm nay thì cũng phân cho đầy đủ nè, rồi thuốc xịt rồi tưới.
Rồi nói chung mình cũng theo dõi, mình theo dõi thời gian rồi mình cũng cố gắng mình chăm thôi.
Nhưng mà nếu lọt hết vô Tết thì là mình ổn.
Hiện nhiều loài hoa như lily, đồng tiền, cẩm chướng, hoa hồng đã chúm chín nụ, sẵn sàng cung cấp ra thị trường.
Tuy nhiên, nhiều nông dân tỏ ra lo lắng.
Nếu thời tiết thất thường, mưa vẫn tiếp tục kéo dài như thời gian qua.
Thì sản lượng các loài hoa sẽ giảm, chất lượng cũng bị ảnh hưởng và dẫn tới tình trạng khan hiếm hoa.
Năm nay đồng tiền trời mưa nhiều lắm, không có sản lượng mấy đâu.
Chất lượng thì cũng thấp.
Thế mà bây giờ muốn có hoa để Tết bán ấy thì mình cứ phải bẻ.
Nhìn chung là mình bẻ là với cái số lượng lẽ ra bẻ thì 70 bó nhưng mà vì bẻ giảm đi.
Tại làng hoa Thái Phiên, phường 12, thành phố Đà Lạt hiện có khoảng 350 ha nhà kính trồng hoa.
Trong đó chủ yếu là hoa cúc các loại, sản lượng mỗi năm khoảng 600 triệu cành.
Riêng vụ hoa Tết, nông dân đầu tư sản xuất khoảng 70 ha với khoảng 50 ha hoa cúc, còn lại là li li, cát tường và lay ơn.
Theo các nhà nông nơi đây, hàng năm vào vụ hoa Tết, các thương lái đã tìm đến các nhà vườn để đặt mua hoa trước để cung cấp ra thị trường.
Chủ yếu là thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội và các tỉnh miền Trung.
Số còn lại sẽ được bán tại thị trường Đà Lạt.
Riêng cái vụ Tết này thì nông dân đầu tư sản xuất khoảng 70 hecta, trong đó có 55 hecta là hoa cúc các loại, 15 hecta là hoa lily và các loài hoa khác như là cát tường, cẩm chướng, lê dương.
Và nói chung là tất cả mọi cái đều đã sẵn sàng chờ ngày để thu hoạch. Và cái thị trường chủ yếu là trong nước.
Do nhiều loài hoa trở nên khan hiếm nên một số loài hoa cung cấp cho thị trường Tết có giá thành khá cao.
Theo đặt hàng, mỗi bó hoa lily 5 cành, mỗi cành 5 bông có giá từ 200 đến 260 ngàn đồng tùy loại. Lion từ 50 tới 90 ngàn đồng một bó, 10 cành. Hoa cúc chén có giá từ 20 tới 24 ngàn đồng một bó, 10 cành.
Một số loại hoa khác như địa lan, hoa hồng, cát tường, cẩm chướng cũng tăng giá đáng kể.
Thời điểm này, hàng nghìn nông dân trồng hoa tại Đà Lạt đang tỉ mẩn chăm sóc vườn hoa của mình.
Cung cấp cho thị trường hoa dịp Tết.
Như thường lệ, cứ đến những ngày cận Tết thì tình hình buôn lậu càng diễn biến phức tạp hơn.
Thực hiện chỉ đạo của Ban chỉ đạo 389 quốc gia và Bộ Quốc phòng trong đợt cao điểm đấu tranh phòng chống tội phạm buôn lậu, gian lận thương mại trên biển dịp cuối năm và trước Tết Nguyên đán.
Các đơn vị thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh vệ Cảnh sát biển đã tăng cường tuần tra kiểm soát trên các vùng biển của cả nước.
Mới đây thì vùng cảnh sát biển 1 vừa thu giữ và xử lý nhiều tàu chở hàng hóa chưa rõ nguồn gốc trên vùng biển Vịnh Bắc Bộ.
Đây là một tàu chở than không rõ nguồn gốc do lực lượng cảnh sát biển vừa bắt giữ xử lý.
Dịp cuối năm và trước Tết Nguyên đán, tình hình buôn lậu, gian lận thương mại có nhiều diễn biến phức tạp trên vùng biển Hải Phòng, Quảng Ninh.
Tàu QN 787 của công ty thương mại và vận tải Bình An chở hơn 2.800 tấn than.
Tại thời điểm kiểm tra hôm nay, chủ tàu không xuất trình được hóa đơn, chứng từ hợp pháp về nguồn gốc số than này.
Sau hơn một tháng thực hiện đợt cao điểm, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã trực tiếp và phối hợp bắt giữ xử lý 7 vụ sai phạm về buôn lậu.
Gian lận thương mại với các mặt hàng than dầu và phá một vụ án về ma túy.
Thu giữ hơn 10.000 tấn than, hàng chục nghìn lít dầu đeo và pháo lậu. Biện pháp xử lý hiện tại bây giờ chúng tôi sẽ lập biên bản vi phạm hành chính và tạm thời tạm giữ phương tiện.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đang quản lý vùng biển của 10 tỉnh thành phía Bắc.
Với chiều dài hơn 760 km, đơn vị đang duy trì lực lượng tuần tra, mũi trinh sát ở các vùng biển trọng điểm như Quảng Ninh, Hải Phòng, Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Đặc biệt là tăng cường lực lượng.
Trinh sát ở các cửa sông, cửa biển, luồng lạch trên vịnh Bắc Bộ và Bắc miền Trung. Trên cơ sở đánh giá tình hình vùng biển, chúng tôi lựa chọn các khu vực trọng điểm để chúng tôi bố trí lực lượng.
Xong đó là hàng ngày là chỉ huy, lãnh đạo chỉ huy vùng hàng ngày cũng như hàng tuần là yêu cầu các lực lượng là tăng cường hoạt động ở các địa điểm, địa bàn trọng điểm.
Để nắm chắc các thủ đoạn các đối tượng vi phạm trên biển để đấu tranh có hiệu quả.
Từ nay đến Tết Nguyên đán, lực lượng cảnh sát biển tiếp tục phối hợp với lực lượng biên phòng, công an, hải quan trao đổi thông tin.
Tình hình và đấu tranh hiệu quả đối với các đối tượng, ổ nhóm, đường dây buôn lậu, gian lận thương mại và tội phạm ma túy.
Đối với thị trường chứng khoán, thông tin luôn là yếu tố không thể thiếu được khi thực hiện các hoạt động đầu tư.
Yếu tố sống còn để thị trường có chất lượng là lòng tin của nhà đầu tư.
Lòng tin được xây dựng dựa trên sự công khai, minh bạch.
Tuy nhiên, thị trường chứng khoán Việt Nam thời gian qua.
Hoạt động thiếu hiệu quả. Báo cáo môi trường kinh doanh năm 2014 của Ngân hàng Thế giới xếp Việt Nam ở hạng 99 trên 189 quốc gia.
Trong đó chỉ số mức độ công khai thông tin đạt 7 trên 10, chỉ số mức độ bảo vệ nhà đầu tư chỉ đạt 3 trên 10.
Minh bạch thông tin từ phía các công ty, đặc biệt là các công ty niêm yết là cơ sở quan trọng.
Làm gia tăng giá trị của các công ty niêm yết cũng là góp phần giúp thị trường chứng khoán phát triển bền vững.
Vì thế, sự minh bạch của thông tin trên báo cáo tài chính là rất cần thiết.
Vì thiếu chúng, các công ty không thể xây dựng niềm tin của công chúng vào thành quả thực hiện.
Và khả năng thu hút vốn đầu tư trên thị trường chứng khoán.
Và thị trường chứng khoán cũng không nằm ngoài quá trình đó.
Sự hình thành và phát triển thị trường chứng khoán sẽ làm cho bộ khung của nền kinh tế thị trường nước ta.
Ngày càng trở nên đầy đủ.
Và hoàn thiện. Và trong một tương lai không xa, thị trường chứng khoán Việt Nam sẽ có một vai trò như là chiếc xương sống của nền kinh tế.
Để sớm đạt được điều này, việc thực hiện công bố thông tin và hướng đến phát triển bền vững.
Theo báo cáo thường niên, lãnh đạo doanh nghiệp không chỉ đóng góp cho sự phát triển của chính công ty họ.
Tạo dựng niềm tin đối với các nhà đầu tư và các bên có quyền lợi liên quan.
Mà còn góp phần vào sự phát triển minh bạch và bền vững của thị trường chứng khoán.
Theo kết quả cuộc bình chọn báo cáo thường niên các năm vừa qua.
Chất lượng báo cáo thường niên của các doanh nghiệp niêm yết trên hai sở giao dịch chứng khoán Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có cải thiện đáng kể về mặt hình thức cũng như nội dung.
Những công ty đạt giải nằm trong top 10 hay top 30 luôn cố gắng duy trì phong độ.
Và có nỗ lực nâng cao chất lượng báo cáo hàng năm một cách tốt hơn.
Tại lễ trao giải cuộc bình chọn báo cáo thường niên năm 2000.
Báo cáo thường niên của Tập đoàn Bảo Việt đạt giải đặc biệt với chất lượng vượt trội về nội dung công bố.
Và tính minh bạch của thông tin trên báo cáo thường niên.
Vượt trên các quy định pháp lý của Việt Nam và bắt kịp với các thông lệ quốc tế.
Tuy nhiên, xét về tổng thể, phần lớn các doanh nghiệp niêm yết có báo cáo tài chính vẫn có mức điểm dưới trung bình.
Vì chưa thật sự chú trọng đến việc công bố thông tin.
Chính vì vậy, các doanh nghiệp Việt Nam vẫn có cơ hội để thay đổi chính mình bằng việc cải thiện chất lượng báo cáo.
Điều này sẽ giúp doanh nghiệp gia tăng sự tin tưởng của các cổ đông cũng như thu hút các nhà đầu tư tốt hơn.
Rất khó để xác định tình trạng hiện tại của doanh nghiệp như thế nào.
Và để có thể đưa ra được cái quyết định đầu tư chính xác nhất vào cổ phiếu của doanh nghiệp đó.
Điều đấy còn có thể khiến cho những cái khoản đầu tư của chúng tôi sẽ phải chịu những cái rủi ro rất lớn.
Ví dụ như là có thể bị thua lỗ ngay khi vừa trực tiếp vừa đầu tư vào cái cổ phiếu của doanh nghiệp đó.
Vấn đề công bố thông tin là một vấn đề rất là quan trọng để thể hiện cái sự minh bạch cũng như là thể hiện cái sự gọi là công khai hoạt động của công ty.
Đối với cả thị trường biết, đối với hoạt động của các doanh nghiệp.
Để các nhà đầu tư căn cứ vào đấy để có thể có hướng đầu tư cho nó phù hợp nhất.
Trên tinh thần là Ủy ban chứng khoán, những trường hợp nào mà vi.
Vi phạm một cách nhiều lần cũng như là anh có vi phạm một cách có hệ thống thì Ủy ban chứng khoán đã là xử phạt.
Theo báo cáo môi trường kinh doanh của nhóm ngân hàng thế giới.
Việt Nam hiện đang đứng thứ 122 trên tổng số 189 nền kinh tế được xếp hạng trên toàn cầu.
Về bảo vệ các nhà đầu tư.
Để cải thiện việc nâng hạng ở góc độ quốc gia.
Các nhà hoạch định chính sách cần xây dựng một hành lang pháp lý thật hoàn chỉnh.
Đủ mạnh và hiệu quả để các bên tham gia phải tuân thủ các quy định.
Cần xử lý thật nghiêm minh các sai phạm.
Tránh tình trạng nhiều doanh nghiệp đang coi nhẹ nghĩa vụ và trách nhiệm của mình.
Tôi nghĩ là song song với việc công bố thông tin minh bạch và đưa thông tin đến các nhà đầu tư.
Thì tôi nghĩ cần có thêm những cái chế tài để làm sao cho.
Một là giúp bảo vệ quyền lợi của nhà đầu tư cá nhân.
Hai là làm sao là tăng hình thức phạt với các cái đối tượng mà gây ra những cái thiệt hại đấy.
Tôi lấy ví dụ như bảo vệ nhà đầu tư cá nhân.
Thì tôi lấy ví dụ như là thời gian vừa rồi cũng có một số ít những cái vụ mà liên quan đến việc là.
Những nhà đầu tư cá nhân bị thiệt hại khi mua phải những cổ phiếu của những công ty.
Mà có những cái thông tin về báo cáo tài chính.
Hoặc thông tin đưa ra ngoài thị trường nó rất là mập mờ.
Mà cái đấy nó xuất phát từ phía chủ đích của doanh nghiệp.
Yêu cầu cái đối tượng mà gây thiệt hại.
Đền bù khắc phục cái hậu quả cho nhà đầu tư, chứ thực ra nếu mà như hiện nay.
Thì gần như những nhà đầu tư là coi như là mất trắng.
Thời gian qua, chính phủ đã định vị rõ thị trường chứng khoán có vai trò chiến lược.
Là kênh huy động vốn trung và dài hạn để phát triển kinh tế đất nước.
Như vậy, để xây dựng lòng tin đối với các nhà đầu tư và huy động được nguồn vốn tốt.
Dài hạn thì vấn đề minh bạch thông tin, trao đổi hai chiều.
Là yếu tố quan trọng quyết định sự thành công của thị trường.
Vấn đề này thật sự là một trong những điểm mấu chốt quan trọng.
Và có ảnh hưởng trực tiếp đến lợi ích của tất cả các bên tham gia thị trường.
Giúp thị trường chứng khoán Việt Nam phát triển lành mạnh.
và có đủ sức cạnh tranh với các thị trường trong khu vực.
Thông tư này có hiệu lực thi hành kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Và thay thế thông tư số 52 năm 2012 của Bộ Tài chính.
Hướng dẫn công bố thông tin trên thị trường chứng khoán.
Thông tư bao gồm 9 chương, trong đó có 7 chương hướng dẫn cụ thể cho các doanh nghiệp.
Trong việc công bố thông tin định kỳ, công bố thông tin bất thường và công bố thông tin theo yêu cầu.
Để đẩy lùi thực trạng thiếu minh bạch thông tin, công bố sai, chậm, có chủ đích.
Thì ngoài những chế tài mà các cơ quan quản lý nhà nước đưa ra.
Thì mỗi cá nhân doanh nghiệp cần ý thức xem việc minh bạch hóa thông tin cho các nhà đầu tư.
Là quyền lợi cho cả đôi bên giữa doanh nghiệp niêm yết và nhà đầu tư.
Ngoài ý thức trách nhiệm và nghĩa vụ thường niên.
Cùng với đó, các đơn vị vận hành thị trường như Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội.
Cũng đã triển khai nhiều chương trình thiết thực với doanh nghiệp.
Nhằm nâng cao ý thức trong câu chuyện này như cuộc thi chấm điểm báo cáo thường niên.
Hoạt động công bố thông tin của chúng ta là trong thời gian vừa qua.
Luôn luôn là một trong cái nội dung mà Ủy ban Chứng khoán cũng như các sở.
Coi là rất quan trọng, đồng hành cùng với quản trị công ty.
Và chúng ta cũng phải nhìn nhận một cách khách quan là.
Là từng bước từng bước các doanh nghiệp đã rất ý thức được trong cái câu chuyện này.
Thế tuy nhiên là để đạt được cái thông lệ quốc tế.
Mà để có thể thu hút được và có thể thu hút.
Củng cố thêm được lòng tin nhà đầu tư, đặc biệt.
Nhà đầu tư nước ngoài thì có lẽ chúng ta cũng còn nhiều việc phải làm.
Công khai minh bạch thông tin là một trong những tiêu chí hàng đầu của thị trường chứng khoán.
Để thực hiện được điều này, không chỉ có nỗ lực của các cơ quan quản lý.
Mà cần sự hợp sức của các doanh nghiệp, thành viên thị trường.
Tăng cường hợp tác với các tổ chức quốc tế nhằm nâng cao chất lượng quản trị công ty.
Khuyến khích các doanh nghiệp tham gia các cuộc bình chọn đánh giá sự minh bạch.
Do các tổ chức có chuyên môn thực hiện.
Tuy nhiên, còn tồn tại nhiều khó khăn trong quá trình triển khai.
và giám sát việc công bố thông tin trên thị trường hiện nay.
Khó khăn của chúng tôi ở đây là chúng tôi thấy rằng là.
Các doanh nghiệp cho đến thời điểm này thì vẫn quan điểm của cái việc công bố thông tin giống như là nghĩa vụ.
Tôi phải làm.
Thế cho nên là các doanh nghiệp ít nhiều cũng sẽ tìm cách để đối phó.
Để né tránh, để trì hoãn.
Và chúng tôi cũng hướng đến.
Cái chuyện là trong một cái cơ chế tốt hơn.
Là không phải chỉ là cái chuyện là thực hiện theo cái quy định của pháp luật.
Mà ngay cả doanh nghiệp khi cần tự mình cũng có thể về công bố thông tin.
Tự mình muốn công bố thông tin.
Tự mình yêu cầu cơ quan quản lý công bố thông tin cho mình.
Thì cái đấy là một cái mức độ phát triển hơn nữa về việc công bố thông tin.
Và lúc đấy thì giám sát sẽ dễ dàng hơn rất nhiều.
Thế nhưng mà cũng có một cái điểm cần phải nhấn.
Mạnh đấy là thường thì các doanh nghiệp không bao giờ muốn công bố tin xấu về mình.
Thông tin tốt họ sẵn sàng công bố.
Những thông tin xấu hoặc là tác động tiêu cực.
Thì họ có thể là không công bố.
Và khi họ công bố thì cơ quan quản lý cũng chưa thể biết ngay.
Thế thì khi mà họ không thể giấu được nữa, họ phải công bố.
Thì lúc ấy sẽ tạo ra một số các cái vụ việc ở trên thị trường.
Và cái điều đấy thì càng thấy rằng là cái trách nhiệm của cơ quan quản lý.
Trách nhiệm cơ quan vận hành phải làm tốt hơn nữa.
Trong điều kiện phát triển nền kinh tế thị trường.
Việc minh bạch thông tin trên thị trường chứng khoán.
Có vai trò và ý nghĩa quan trọng trong việc cung cấp thông tin đối với các nhà đầu tư.
Các tổ chức quản lý, điều hành thị trường.
Là điều kiện thúc đẩy thị trường chứng khoán nước ta phát triển hiệu quả.
Lành mạnh, tạo lòng tin cho doanh nghiệp và các nhà đầu tư.
Chuyển đến với một thông tin đáng chú ý.
Một cơn mưa kèm theo lốc xoáy vừa quét qua thành phố Bạc Liêu.
Khiến cho hàng chục căn nhà ở phường ven biển Nhà Mát đã bị sập, bị tốc mái.
Nhiều hộ dân phải sơ tán. Rất may là không có thiệt hại về người.
Một số người dân tại phường Nhà Mát, thành phố Bạc Liêu cho biết.
Vào thời điểm nêu trên, mưa lớn kèm theo lốc xoáy xảy ra bất ngờ.
Làm cho bà con không kịp trở tay.
Đây là cơn lốc xoáy mạnh chưa từng xuất hiện tại địa phương kể từ nhiều năm qua.
Cơn lốc xoáy với cường độ mạnh đã làm cho hàng chục căn nhà dân bị sập và tốc mái hoàn toàn.
Hệ thống đường dây điện của nhiều căn nhà bị hư hỏng hoàn toàn.
Chiều ngày 15 tháng 1, Ủy ban nhân dân thành phố Bạc Liêu cho biết.
Trong số nhiều ngôi nhà bị sập và tốc mái, có 13 ngôi nhà bị thiệt hại nặng.
Rất may không thiệt hại về người.
Nhằm hỗ trợ cho người dân bị ảnh hưởng của trận lốc xoáy.
Ủy ban nhân dân thành phố Bạc Liêu cho biết.
Trước mắt hỗ trợ khẩn cấp những hộ bị thiệt hại nặng mỗi hộ 3 triệu đồng.
Những hộ gia đình còn lại tùy theo mức độ.
Ủy ban nhân dân thành phố Bạc Liêu cùng các ngành chức năng sẽ hỗ trợ sau.
Trong phần tin quốc tế, Mỹ tăng cường an ninh cho lễ nhậm chức tổng thống mới.
Hàn Quốc hoãn quyết định bắt giữ lãnh đạo tập đoàn Samsung.
Các cơ quan chức năng của Mỹ đang tăng cường triển khai các biện pháp bảo đảm an ninh.
Cho lễ nhậm chức của Tổng thống đắc cử Donald Trump sẽ diễn ra vào ngày 20 tháng 1 tới tại Washington.
Những vụ tấn công kiểu sói đơn độc hiện bị các cơ quan an ninh Mỹ.
Xếp vào những mối đe dọa lớn nhất đối với sự kiện trọng đại.
Dự kiến sẽ thu hút gần 1 triệu người tham gia này.
Bộ An ninh Nội địa Mỹ cho biết 28.000 nhân viên an ninh.
Bao gồm lực lượng của Sở Mật vụ, Cảnh vệ Quốc gia, Cục Điều tra Liên bang và Cảnh sát khu vực.
Sẽ được triển khai để kiểm soát an ninh trong lễ nhậm chức.
Theo kế hoạch, các lãnh đạo sẽ được bảo vệ bởi hệ thống khiên chắn kính chống đạn.
Lực lượng bắn tỉa bảo vệ cũng được triển khai tại các tòa nhà xung quanh.
FBI cũng sẽ lắp đặt các máy dò sinh học, hóa học và bức xạ xung quanh khu vực này.
Khu vực 7 km vuông trung tâm của Washington sẽ cấm mọi xe cộ.
Trong khi những người đi bộ đến đây cũng sẽ bị giám sát chặt chẽ.
Lực lượng an ninh cũng triển khai các xe tải, xe ben, xe khách.
Để ngăn chặn các vụ tấn công bằng xe như đã xảy ra ở Pháp hay Đức.
Đồng thời ra lệnh cấm máy bay không người lái hoạt động trên bầu trời Washington trong ngày 20 tháng 1 tới.
Story. Various different agencies have estimated. Công tố viên.
Đặc biệt của Hàn Quốc đã hoãn ra quyết định về việc phát lệnh bắt giữ Phó Chủ tịch tập đoàn Samsung của Hàn Quốc Lee Jae-yong.
Ông Lee hiện đang phải đối mặt với cáo buộc hối lộ trong vụ bê bối chính trị liên quan đến Tổng thống Park Geun-hye.
Quyết định trì hoãn này không được nêu rõ lý do.
Trước đó, ông Lee đã phải trả lời thẩm vấn 22 giờ.
Ông này khai nhận Tổng thống Park ép buộc tập đoàn phải cung cấp hàng tỷ won.
Cho nhiều tổ chức có liên quan đến bà Choe, nhân vật trung tâm của vụ bê bối hiện nay.
Lời khai nhận này trái với những gì ông Lee đã tuyên bố trong một cuộc điều trần tại Quốc hội hồi tháng trước.
Theo luật của Hàn Quốc, những người phạm tội khai man như vậy có thể bị phạt tới 10 năm tù.
Samsung bị cho là đã ký kết một hợp đồng trị giá 18,3 triệu đô la với một công ty ở Đức do bà Chue và con gái sở hữu.
Các nhà điều tra đang nghi ngờ rằng hợp đồng trên được ký kết để đổi lấy việc cơ quan hưu trí Hàn Quốc.
Dưới sức ép của phủ tổng thống hậu thuẫn vụ sát nhập giữa hai chi nhánh của Samsung trong năm 2000.
Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte cho biết ông có thể xem xét áp đặt thiết quân luật nếu tình trạng phạm tội ma túy trở nên nguy hiểm hơn.
Tuyên bố này gây chú ý bởi chỉ một tháng trước, nhà lãnh đạo Philippines đã bác bỏ khả năng này vì theo ông việc này không giúp cải thiện cuộc sống của người dân.
Tổng thống Duterte nêu rõ trong trường hợp tình hình trở nên quá nguy hiểm, ông sẽ ban bố thiết quân luật.
Trấn áp tội phạm, đặc biệt là tội phạm ma túy, là một trong những nhiệm vụ ưu tiên hàng đầu.
được phát triển
Được Tổng thống Duterte tuyên bố từ khi tranh cử và tích cực triển khai từ khi ông lên nhậm chức giữa năm ngoái.
Từ đó đến nay, chiến dịch trấn áp tội phạm ma túy tại Philippines đã tiêu diệt 6.000 người, bên cạnh đó có 1 triệu người đã bị bắt giữ hoặc ra đầu thú.
Cơ quan thăm dò vũ trụ Nhật Bản ngày hôm nay đã phải bấm nút hủy vụ phóng tên lửa nhỏ nhất thế giới có thể mang vệ tinh sau khi phát hiện trục trặc trong hệ thống truyền dữ liệu.
Tên lửa số 4 thuộc dòng tên lửa SS.
552 chở một vệ tinh nhỏ nặng khoảng 3 kg đã được phóng từ trung tâm vũ trụ Uchinoura, tỉnh Kagoshima, Tây Nam Nhật Bản.
Với chiều dài 10 m và rộng 50 cm, tên lửa ba tầng này được thiết kế có thể đưa vệ tinh nặng tối đa 4 kg lên quỹ đạo cách bề mặt trái đất tới 2.000 km.
Lần này tên lửa siêu nhỏ này mang theo vệ tinh Chicom 1 nặng 3 kg, được lập trình di chuyển trong quỹ đạo hình elip quanh trái đất nhằm thu thập hình ảnh bề mặt trái đất.
Và chuyển dữ liệu về trong khoảng một tháng trước khi rơi vào tầng khí quyển. Chi phí sản xuất và phóng tên lửa đẩy này ước tính là khoảng 4,3 triệu đô la Mỹ.
Bộ Tư pháp Mỹ ngày 13 tháng 1 cho biết là hãng xếp hạng tín nhiệm toàn cầu Moody đã đồng ý trả gần 864 triệu đô la Mỹ trong một vụ dàn xếp với nhà chức trách Mỹ.
Liên quan đến những cáo buộc hãng này đã thổi phồng những chứng khoán được sử dụng cho các tài khoản vay thế chấp gây ra cuộc khủng hoảng tài chính toàn cầu vào năm 2008.
Nhà chức trách Mỹ cáo buộc Moody đã đánh giá quá cao xếp hạng của những chứng khoán sử dụng cho các khoản vay thế chấp dưới chuẩn hoặc những khoản vay rủi ro.
Vốn là nguyên nhân chính gây ra cuộc khủng hoảng tài chính tồi tệ nhất tại Mỹ kể từ sau cuộc đại suy thoái kinh tế vào năm 1930.
Đại diện Bộ Tư pháp Mỹ cho biết thỏa thuận nói trên của Moody không chỉ là một hình phạt nghiêm khắc và buộc hãng này phải thừa nhận việc làm sai trái của mình.
Ngoài ra, nó cũng là cam kết mới của Moody đảm bảo tính chuẩn mực.
Trong các đánh giá tín nhiệm trong tương lai. Những thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình Nhân dân.